Như vậy là vụ nho Ninh Thuận đã qua từ lâu, Ninh Thuận không có nho xanh không hạt.
Và giá nho Ninh Thuận cũng cao hơn rất nhiều so với loại nho xanh đang được bày bán tràn lan ở Hà Nội.
Không chỉ có nho xanh, thời gian này ở Hà Nội còn bày bán một loại đào lớn, quả tròn, trông rất đẹp, với giá cũng khá rẻ.
Kèm với đó là lời khẳng định đào Sapa.
Không những vậy, để thuyết phục người mua, những người bán hàng còn chỉ ra cách phân biệt giữa đào Sapa và đào Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi mang một quả đào ở đây tới một cửa hàng kinh doanh hoa quả có uy tín lâu năm, người bán cho biết đào Sapa chỉ nhỏ bằng chiếc chén, luôn vẹo và màu sắc không hề bắt mắt.
theo thông tin từ người trồng đào ở sapa vụ thu hoạch đào ở đây bắt đầu từ tháng năm và đã kết thúc từ đầu tháng bảy
Với sản lượng 6.000 tấn mỗi năm. Với số lượng ít như vậy, đào Sapa chỉ đủ để cung cấp trên địa bàn và một số tỉnh lân cận.
Đào giả đào Sapa, nho giả nho Ninh Thuận.
Ngoài ra, theo một số chuyên gia, ngay cả lê mận bày bán trong dịp cận kề lễ Vu Lan này cũng không phải là do Việt Nam trồng.
Phần lớn những loại hoa quả này có nguồn gốc Trung Quốc.
Nho mới đào thì chúng tôi mua bây giờ cứ bảo của Ninh Thuận nhưng mà chúng tôi cũng chẳng biết có phải của.
không phải là của ninh thuận mà về ninh thuận là của ninh thuận
mà về nhà thì mới phát hiện nên là của hàng trung quốc
Thế nên là hàng Trung Quốc tràn ngập vào đây nhiều lắm.
Tôi thấy là nguy hiểm, nếu muốn thực sự là hàng Trung Quốc là rất nguy hiểm.
Cứ cho rằng là các cái hoa quả đó là nó là sử dụng được.
Thế nhưng mà để có thể là sử dụng trái mùa thì chắc chắn là cái hóa chất bảo vệ thực vật là phải có sử dụng rất là nhiều.
Thì mới giữ được lâu như vậy.
Bởi vì một cái hoa quả mà đã để 5-6 tháng mà vẫn còn tươi nguyên như vậy.
Thì chắc chắn là cái hàm lượng.
Cái hóa chất bảo vệ thực vật là nó đã ngấm sâu vào trong đó rất nhiều.
Cái thứ hai là khi sử dụng các cái hoa quả mà nó không rõ nguồn gốc như vậy.
Thì cái nguy cơ về vấn đề an toàn về thực phẩm rất là cao.
Bởi vì làm sao?
Khi mà chúng ta sử dụng quá nhiều một cái hóa chất bảo vệ thực vật mà nó nhiễm vào trong cái khẩu phần ăn.
Thì nó có thể nó gây nên những cái cơn ngộ độc cấp tính.
Thế nhưng mà các cái hoa quả thì người ta lại tẩm, người ta ướp vào.
Thế rồi người ta bảo vệ những cái mà nó vượt ngưỡng cho phép như vậy.
Thì nó không gây ngộ độc ngay.
Nhưng mà nó làm cho cái quá trình nó tích tụ các cái hóa chất đó nó cứ lâu dài.
Và nó tích tụ quá nhiều ở trong cơ thể.
Thì chắc chắn là nó sẽ ảnh hưởng đến các cái bộ phận chức năng của cơ thể.
Theo thông tin từ Chi cục Kiểm dịch thực vật ở Lạng Sơn.
Mỗi ngày có trên dưới 200 tấn hoa quả Trung Quốc được nhập về Việt Nam.
Những loại quả như nho, mận được nhập khẩu quanh năm, không có mùa vụ rõ ràng.
Riêng nho chỉ từ 5 tháng đầu năm hai nghìn.
Con số nhập khẩu đã lên tới trên 1.000 tấn.
Tuy nhiên, khi được bán tới tay người tiêu dùng.
Thì không hề có bất kỳ một sạp hàng nào, một người bán hàng nào.
Thông báo với người mua rằng hoa quả của họ được nhập từ Trung Quốc.
Mua sắm hoa quả để bày biện bàn thờ trong dịp lễ Vu Lan là truyền thống văn hóa của người Việt.
Vào những dịp này chắc chắn nhu cầu hoa quả sẽ tăng lên nhiều lần.
Tuy nhiên, trước tình hình hoa quả ngoại đội lốt đặc sản Việt bày bán tràn lan trên khắp các vỉa hè chợ cóc.
Người dân cần tìm hiểu kỹ càng.
Khi mua hoa quả, đặc biệt là các loại hoa quả trái vụ.
Được giới thiệu trồng ở Việt Nam, mẫu mã đẹp nhưng giá lại rẻ đến bất ngờ.